Đại tá Thái Hồng Công, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Lực lượng công an đã bắt được nghi phạm Doãn Trung Dũng, sinh năm 1971, trú tại tổ 7, khu 1, phường Trưng Vương.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, là nghi phạm đã gây ra vụ giết bốn bà cháu ở phường Phương Nam.
Thành phố Uông Bí vào rạng sáng ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, hàng trăm cán bộ, chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự PC45 Công an tỉnh Quảng Ninh.
Công an thành phố Uông Bí, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh cùng lực lượng công an các tỉnh.
Thành phố lân cận đã vào cuộc để truy bắt nghi phạm gây ra vụ thảm án đặc biệt nghiêm trọng này.
Thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 26 tháng 9, nghi phạm Doãn Trung Dũng đã bị lực lượng.
Của Cục Cảnh sát điều tra, Bộ Công an phối hợp cùng Công an thành phố Hải Phòng và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ tại một khu vực gần cầu Bính thuộc địa phận huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày 24 tháng 9, chị Vũ Thị Thanh, sinh năm 1983, nhân viên của cửa hàng kinh doanh.
Xăng dầu Phương Nam đi làm ca về nhà riêng ở tổ 1, khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí.
Thì phát hiện trong nhà bốn bà cháu bị chết, có tác động thương tích, nghi có dấu hiệu án mạng.
Các nạn nhân gồm bà Nguyễn Thị Hát, sinh năm 1955, là mẹ đẻ chị Thanh.
Hai con chị Thanh là cháu Phạm Đình Hưng sinh năm 2007 và cháu Phạm Thu Hà sinh năm 2008.
Cháu Vũ Khánh Huyền, sinh năm 2013, là cháu của chị Thanh.
Đến trưa ngày 26 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định.
Truy nã đặc biệt số 61 QĐ-PC45 về tội giết người và cướp tài sản đối với đối tượng Doãn Trung Dũng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã di lý đối tượng về Quảng Ninh để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.